Phó Chủ tịch Lê Hòa Bình đã báo cáo dự thảo tờ trình về tình hình kinh tế, văn hóa, xã hội, quốc phòng, an ninh, thu chi ngân sách của thành phố 9 tháng đầu năm, nhiệm vụ giải pháp trọng tâm 3 tháng cuối năm 2021.
Về phương hướng nhiệm vụ trọng tâm những tháng cuối năm 2021, Phó Chủ tịch UBND tp Hcm Lê Hòa Bình đưa ra 7 nhóm nhiệm vụ, giải pháp trọng tâm.
Trong đó có việc tiếp tục đổi mới phương thức triển khai thực hiện đạt kết quả cao nhất các chỉ tiêu kinh tế xã hội năm 2021.
Thông qua các chiến lược, chương trình, kế hoạch cụ thể phù hợp trên từng lĩnh vực.
Cùng với đó, tp hcm sẽ triển khai các giải pháp tăng cường kiểm soát, phòng chống dịch covid mười chín an toàn, hiệu quả.
Tp hcm sẽ triển khai mở cửa từng bước thận trọng, chặt chẽ, chắc chắn theo phương châm an toàn là trên hết, an toàn tới đâu mở cửa tới đó.
Mở cửa thì phải an toàn, bám sát tình hình thực tiễn để xem xét áp dụng các biện pháp giãn cách xã hội phù hợp.
Phó Chủ tịch UBND tp hcm cho hay, thành phố sẽ triển khai các giải pháp hỗ trợ doanh nghiệp phục hồi kinh tế.
Như triển khai các chính sách hỗ trợ doanh nghiệp, thúc đẩy các dự án đầu tư công, thúc đẩy các dự án đầu tư tư nhân, cải cách hành chính và chuyển đổi số.
Chủ động cập nhật các kịch bản tăng trưởng kinh tế phù hợp với từng giai đoạn diễn biến của dịch bệnh.
Tập trung triển khai các giải pháp nuôi dưỡng nguồn thu, theo dõi chặt chẽ tiến độ thu ngân sách, phấn đấu đạt trên 90% chỉ tiêu thu ngân sách năm 2021.
Đồng thời tập trung triển khai thực hiện đồng bộ, hiệu quả nhiệm vụ điều chỉnh quy hoạch chung Thành phố Hồ Chí Minh đến năm 2040, tầm nhìn đến năm 2060.
Nhiệm vụ quy hoạch thành phố Thủ Đức đến năm 2040, hoàn thành việc xây dựng nhiệm vụ lập quy hoạch kinh tế xã hội thành phố thời kỳ 2021-2030.
Nhìn đến năm 2050, đảm bảo quy hoạch có tầm nhìn, chất lượng tốt, phù hợp trong điều kiện hội nhập quốc tế.
Tp hcm cũng đẩy nhanh tiến độ, kịp thời giải quyết các khó khăn, vướng mắc của các dự án trọng điểm của thành phố.
Như là dự án giải quyết ngập do triều khu vực Thành phố Hồ Chí Minh có xét đến yếu tố biến đổi khí hậu giai đoạn 1, dự án Metro số 1, Metro số 2, dự án Lotte, cầu Thủ Thiêm 2, dự án khu phức hợp thông minh Thủ Thiêm Eco Smart City.

Địa phương trong cả nước. Đến nay, công tác phòng chống dịch của thành phố đã đạt được nhiều kết quả rất quan trọng.
Hệ thống y tế được củng cố, số ca nhiễm mới, nhập viện, chuyển nặng và tử vong có xu hướng giảm.
Tỷ lệ tiêm vaccine cho người từ 18 tuổi trở lên đạt trên 98% được tiêm mũi 1 và trên 72% được tiêm mũi 2.
Ý thức của người dân và doanh nghiệp về công tác phòng chống dịch được nâng cao, công tác an sinh xã hội, cung ứng lương thực, thực phẩm được đảm bảo.
Trong những ngày đầu tiên triển khai thực hiện chỉ thị 18 của Chủ tịch UBND tp Hcm đã góp phần tạo tinh thần phấn khởi cho người dân, các doanh nghiệp và từng bước phục hồi phát triển kinh tế xã hội trên địa bàn.
Số ca mắc mới giảm mạnh, số ca nhập viện hàng ngày đã thấp hơn số ca được xuất viện, số ca tử vong liên tục giảm, bình quân dưới 100 ca một ngày.
Các chốt kiểm soát nội thành đã được tháo gỡ, lưu thông thuận lợi, chủ động phối hợp với các địa phương, tạo điều kiện thuận lợi, an toàn cho người dân trên địa bàn có nhu cầu về các địa phương và quay trở lại thành phố.
Mới đây, Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai ban hành văn bản gửi Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh về việc thống nhất bổ sung tổ chức cho người lao động sử dụng xe ô tô cá nhân di chuyển giữa thành phố Hồ Chí Minh và tỉnh Đồng Nai.
Đây là dấu hiệu đáng mừng cho thấy thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh Đồng Nai đang kiểm soát.
Được dịch bệnh và nới lỏng việc ra vào thành phố.
Theo quy định của Đồng Nai, người lao động di chuyển giữa tp hcm và Đồng Nai bằng xe ô tô cá nhân phải là người đã tiêm vaccine trong 14 ngày hoặc đã khỏi bệnh covid 19 dưới 6 tháng.
Có kết quả xét nghiệm âm tính với SARS cov 2 trong thời hạn 7 ngày kể từ ngày lấy mẫu.
Tỉnh Đồng Nai lưu ý việc tổ chức cho người lao động di chuyển giữa tp hcm và Đồng Nai sẽ thay đổi khi tỉnh Đồng Nai ban hành văn bản triển khai thực hiện nghị quyết số 128 nqcp của chính phủ.
Ban hành quy định tạm thời thích ứng an toàn, linh hoạt, hiệu quả dịch covid mười chín.
Trước đó, đầu tháng 10, UBND tp Hcm có văn bản số 3252 UBNZDT gửi các tỉnh Bình Dương, Đồng Nai, Long An và Tây Ninh về tạo điều kiện thuận lợi cho người lao động di chuyển, khôi phục sản xuất, kinh doanh an toàn.
Tại văn bản này, Tp hcm đề nghị các địa phương xem xét phương án cho người lao động sử dụng phương tiện cá nhân như ô tô, mô tô, xe gắn máy di chuyển từ Tp hcm đến các tỉnh và ngược lại.
Theo Ban Quản lý các khu công nghiệp tỉnh Đồng Nai, việc cho phép người lao động di chuyển bằng ô tô cá nhân giữa thành phố Hồ Chí Minh và Đồng Nai tạo điều kiện thuận lợi cho quá trình phục hồi sản xuất của các doanh nghiệp, đáp ứng nhu cầu bức thiết của người lao động, đặc biệt là các chuyên gia nước ngoài đang làm việc ở Đồng Nai nhưng sinh sống trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Thống kê của Ban Quản lý các khu công nghiệp Đồng Nai cho thấy, trên địa bàn Đồng Nai có hơn 7.000 người lao động nước ngoài, trong đó có gần 5.700 chuyên gia lao động kỹ thuật cao.
Hiện có rất nhiều chuyên gia nước ngoài làm việc ở Đồng Nai nhưng sinh sống tại thành phố Hồ Chí Minh.
Đồng Nai và Tp hcm là hai tỉnh giáp danh có nhiều điểm tương đồng.
Thời gian qua, nhiều doanh nghiệp tại Đồng Nai kiến nghị tỉnh cho phép người lao động, đặc biệt là các chuyên gia di chuyển giữa tp hcm và Đồng Nai bằng phương tiện cá nhân.
Thưa quý vị, tình hình dịch tại thành phố Hồ Chí Minh tuy đã được kiểm soát nhưng vẫn nằm trong diện đáng chú ý và có thể bùng phát lại bất cứ lúc nào.
Nhà nước ta vẫn đang cố gắng để có thể hỗ trợ hết sức cho người dân có cuộc sống.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại.